Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 7 phối hợp với Công an xã Thanh Liệt, Công an huyện Thanh Trì và cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường vụ cháy chợ Quang tại Thanh Trì, Hà Nội để làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Liên quan đến vụ cháy chợ Quang ở xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 7 cho biết.
Ngày 1 tháng 4, đơn vị phối hợp với Công an xã Thanh Liệt, Công an huyện Thanh Trì và cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, phục vụ công tác điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy lớn này.
Về phản ánh xe cứu hỏa đến hiện trường quá chậm, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 7 cho biết.
Vào lúc 14 h 13 phút ngày 31 tháng 3, Trung tâm 114 tiếp nhận tin báo cháy tại chợ Quang.
Thì đến 14 h 23 phút có hai xe của phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 8 có mặt triển khai lực lượng dập lửa.
Riêng phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 7, sau khi tiếp nhận thông tin vào cùng thời điểm trên.
Đã điều 4 xe cứu hỏa chuyên dụng, xe chở nước cùng 36 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa và triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Đến 17 h 30, đám cháy đã được dập tắt và dập tắt hoàn toàn, không gây thiệt hại về người.